Từ ngày 1 tháng 4, Tổng cục Thống kê sẽ tiến hành điều tra thông tin về các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, Liên hợp tác xã năm 2023 để thu thập thông tin gọi chung là các doanh nghiệp.
Để phục vụ công tác quản lý, điều hành, đánh giá và dự báo tình hình kinh tế xã hội.
Lập chính sách, kế hoạch phát triển của toàn bộ nền kinh tế và từng địa phương.
Số liệu thu thập từ điều tra được sử dụng để tính một số chỉ tiêu quan trọng.
Như chỉ tiêu tổng sản phẩm trong nước GDP, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
GRDP năm 2022, các chỉ tiêu thống kê khác thuộc hệ thống tài khoản quốc gia.
Và các chỉ tiêu thống kê của các chuyên ngành kinh tế, ngành thống kê khi tiến hành điều tra doanh nghiệp.
Năm 2023 cần đảm bảo các yêu cầu, thực hiện đúng các nội quy quy định trong phương án điều tra.
Phạm vi nội dung điều tra phải đầy đủ.
Thống nhất và không trùng chéo với các điều tra khác.
Bảo mật thông tin thu thập từ các đối tượng điều tra theo đúng quy định của luật thống kê.
Quản lý và sử dụng kinh phí cuộc điều tra đúng chế độ hiện hành.
Sử dụng tiết kiệm hiệu quả.
Dự kiến kết quả chính thức của cuộc điều tra sẽ được công bố vào quý 2 năm 2024.
Hải đoàn biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng vừa tiến hành điều tra làm rõ về hành vi.
Vận chuyển dầu đeo không rõ nguồn gốc đối với thuyền trưởng.

Vào lúc 7 giờ 35 phút ngày 1 tháng 4, trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam.
Biên đội A23 Hải đoàn Biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng phát hiện tàu cá.
KG 93835 ts do ông Hồ Văn Sĩ trú tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành.
Tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, các tàu cá.
Chở khoảng 25 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của số dầu trên.
Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý.
Hai phương tiện bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó vào chiều tối ngày 31 tháng 3.
Lực lượng giao thông đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Nhơn Trạch.
Tuần tra trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn ấp Vĩnh Phú, xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Phát hiện hai thuyền gỗ gắn thiết bị chuyên dụng để bơm hút cát trái phép.
Đang neo đậu nhưng không có chủ phương tiện.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản tạm giữ giao công an huyện Nhơn Trạch.
Xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo lực lượng chức năng, mặc dù không trực tiếp bơm hút cát trái phép.
Nhưng khi phát hiện các phương tiện có gắn hệ thống bơm hút cát.
Mà không có giấy phép của cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Đều bị tạm giữ theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Đà Nẵng, hàng loạt các khu điểm du lịch được xây dựng không phép.
Lấn chiếm đất rừng, bê tông hóa phục vụ kinh doanh.
Ở bán đảo Sơn Trà và quận Liên Chiểu đã tồn tại nhiều năm qua.
Mặc dù nhiều lần địa phương đã ra quyết định xử phạt và yêu cầu tháo rỡ.
Nhưng vẫn không mấy hiệu quả.
Và đến nay thì các công trình đã bị cưỡng chế, buộc phải trả lại cảnh quan thiên nhiên vốn có.
Ngày 29 tháng 3.
Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà ra quyết định xử phạt 25 triệu đồng.
Buộc phải tháo dỡ và trả về nguyên trạng đối với hai công trình.
Bãi Bang và Bãi Rạng.
Vì tự ý chuyển đổi 1.200 m2 đất rừng trồng sang đất phi nông nghiệp.
Đây là hai nhà hàng có quy mô vi phạm đổ bê tông lớn nhất.
Trong tổng số 68 trường hợp vi phạm.
Được thanh tra thành phố kết luận từ năm hai nghìn.
Từ đó đến nay, mặc dù đã nhiều lần yêu cầu tháo dỡ.
Nhưng chỉ có 10 hộ chấp hành.
Số còn lại tiếp tục cơi nới, mở rộng phạm vi xây dựng.
Xử phạt thì tôi thấy nó không thoải mái.
Còn các anh vận động thì chúng tôi nhất trí thôi.
Vận động các anh có lộ trình cho họ 1, 2 năm, tôi đề nghị với quận, thành phố.
Thì đấy, tự chúng tôi tháo 14 cái lều.
Quận đã tạo điều kiện cho người ta là cho người ta có thời gian.
Để tự tháo dỡ.
Tuy nhiên đến nay đã vận động nhiều lần rồi.
Nếu ai mà chấp hành đúng thì hợp đồng khoán.
Mình sẽ hỗ trợ tháo dỡ.
Còn ai mà không chấp hành.
Thì mình kiên quyết là cưỡng chế tháo dỡ.
Tại quận Liên Chiểu cũng đang tồn tại.
Điểm du lịch do người dân tự ý xây dựng.
Không có giấy phép.
Tình trạng này đã kéo dài nhiều năm.
Không được xử lý dứt điểm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hiệp Bắc.
Đã tổ chức kiểm tra, phát hiện chủ khu du lịch.
Sinh thái Suối Lương tự ý sử dụng đất.
Đã xây dựng ba tuyến đập.
Ngăn dòng chảy khi chưa được sự chấp thuận.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã yêu cầu.
Chủ hộ kinh doanh tháo dỡ.
Thành phố nay là một cái khu du lịch.
Một điểm đến gần như là có uy tín.
Thành ra bên chị tuân thủ.
Bên chị tuân thủ.
Và ký với bên phường một cái cam kết.
Là trong vòng 7 ngày.
Bên chị sẽ thông dần.
Sáng nay thì ghi nhận.
Toàn bộ cái khu vực này đã được.
Doanh nghiệp tháo dỡ một phần.
Và cũng đang là làm hết sức là tích cực.
Qua đó thì địa phương cũng tiếp tục.
Làm việc với doanh nghiệp.
Có cái thiện chí như vậy.
Đề nghị là có cái cam kết.
Để xử lý dứt điểm các trường hợp xây dựng trái phép.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp.
Quyết cưỡng chế nếu hộ kinh doanh không chấp hành.
Trong đó thanh lý các hợp đồng giao khoán đất rừng.
Cũng là một giải pháp để sớm tháo dỡ tình trạng này.
Cơ quan công an vừa đưa ra cảnh báo về phương thức.
Thủ đoạn lừa đảo mới liên quan đến việc.
Mời gọi người tham gia làm thành viên.
Của dịch vụ hẹn hò online.
Qua ứng dụng mạng xã hội.
Theo đó, các đối tượng tạo ra các bài quảng cáo.
Mời gọi người tham gia làm thành viên.
Dịch vụ hẹn hò online qua ứng dụng mạng xã hội.
Người tham gia được cung cấp đường link.
Để truy cập thực hiện việc đăng ký tài khoản.
Và nộp lệ phí vào các tài khoản ngân hàng chỉ định.
Hoàn thành nhiệm vụ nhận hoa hồng.
Tuy nhiên, khi người tham gia chuyển tiền.
Thì các đối tượng thông báo lỗi.
Và đưa ra nhiều lý do để dụ người tham gia.
Nộp tiền thêm nhiều lần nữa.
Với giá trị ngày càng cao để chiếm đoạt.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân.
Cảnh giác với loại tội phạm này.
Đồng thời người dân phải báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất khi gặp các trường hợp như trên để cơ quan chức năng có biện pháp xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Giá xăng bán lẻ trong kỳ điều hành ngày mai.
Tức là ngày 3 tháng 4.
Được dự báo sẽ tăng nhẹ.
Theo giá xăng dầu trên thế giới.
Trong khi đó giá dầu diesel.
Có thể đi ngang hoặc tăng nhẹ.
Giá dầu hỏa và dầu ma rút có khả năng giảm nhẹ.
Theo lịch điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Thì giá bán lẻ theo chu kỳ 10 ngày một lần.
Tuy nhiên do trùng vào ngày nghỉ.
Nên là kỳ điều hành giá này.
Sẽ được lùi sang ngày làm việc đầu tuần tiếp theo.
Tức là ngày 3 tháng 4.
Dữ liệu cập nhật từ Bộ Công Thương ghi nhận.
Giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường ở Singapore.
Ở chu kỳ này tăng, giảm trái chiều.
So với kỳ điều hành trước đó.
Vào ngày 21 tháng 3.
Giá dâu tây xuống thấp.
nhiều hộ dân tại sơn la

Những cây dâu vẫn đang trong thời kỳ thu hoạch.
Cụ thể thời điểm khoảng một tháng nay.
Thì khi bắt đầu cây dâu ra trái nhiều.
Giá dâu tây bỗng giảm xuống mạnh và kéo dài.
Khi có những thông tin nghi ngờ.
Dâu tây không rõ nguồn gốc gắn mác Mộc Châu.
Cũng như Sơn La.
Điều này đã khiến nhiều hộ trồng dâu tây gặp khó khăn.
Theo người nông dân trồng dâu tây.
Dự kiến sau 30 tháng 4 hoặc giữa tháng 5 năm nay.
Thì vụ dâu tây mới kết thúc.
Nhưng nhiều hộ không mặn mà thu hoạch.
Số hộ còn hái vì muốn duy trì công ăn việc làm cho người lao động. Phòng nông.
Và Phát triển Nông thôn huyện Mộc Châu cho biết.
Diện tích trồng dâu tại huyện này năm nay là hơn 100 hectare.
Tăng khoảng 20% so với năm trước.
Chưa kể các vụ khác.
Các khu vực khác trong tỉnh Sơn La.
Diện tích tăng đồng nghĩa với sản lượng tăng.
Nên trong một số thời điểm có thể giá bán dâu.
Tại vườn sẽ thấp tùy với các chủng loại.
Các hợp tác xã trồng dâu tây.
Cũng đã tính đến việc quét mã QR.
Từ năm sau cho từng hộp dâu.
Để từ năm sau người tiêu dùng có thể an tâm.
Về nguồn gốc của quả dâu mình mua.
Cây sắn là một trong 13 cây chủ lực của Việt Nam.
Có kim ngạch xuất khẩu đạt từ 1,3 đến 1,5 tỷ usd.
Đứng thứ ba trong sản lượng nông nghiệp xuất khẩu của Việt Nam.
Sau gạo và cà phê.
Điều đáng nói, Trung Quốc đã và đang là thị trường tiêu thụ sắn.
Và các sản phẩm từ sắn lớn nhất của Việt Nam.
Trong 2 tháng đầu năm 2023.
Với 93,8% tổng sản lượng xuất khẩu.
Trong 2 tháng đầu năm 2000.
Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc gần 660.000 tấn sắn.
Và các sản phẩm từ sắn.
Trị giá hơn 248 triệu usd.
Tăng 37,1% về lượng.
Và tăng 23,4% về giá trị.
so với cùng kỳ năm 2022.
Xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn của Việt Nam.
Đạt 3,25 triệu tấn.
trị giá 1,4 tỷ usd.
Tăng hơn 13% về lượng.
Và tăng gần 20% về trị giá.
So với năm 2021.
Trong số hơn 3 triệu tấn tinh bột sắn.
Xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Thì khu vực Tây Nguyên chiếm khoảng hơn 30%.
Bởi nơi đây chiếm gần một nửa diện tích sắn cả nước.
Các doanh nghiệp nhà máy ở địa bàn này.
Đang gia tăng sản xuất.
Cũng như có chiến lược xuất khẩu lâu dài.
Ổn định sang thị trường đông dân nhất thế giới.
Đây là một trong 8 nhà máy sắn.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Địa phương đứng thứ ba cả nước về diện tích sắn.
Nếu đủ nguyên liệu đầu vào.
Mỗi vụ thu hoạch và hoạt động hết công suất.
Mỗi ngày nhà máy này có thể thu mua.
Từ 500 tấn củ tươi.
Để sản xuất hơn 120 tấn tinh bột.
Nhưng vẫn không đủ cung ứng thị trường.
Cũng như các doanh nghiệp khác.
Hơn 90% tinh bột của các nhà máy.
Phục vụ xuất khẩu sang Trung Quốc.
Và được đối tác đánh giá cao về chất lượng.
Có được điều này, bên cạnh.
Tuân thủ quy trình khép kín từ cánh đồng.
Đến khi sản xuất thành phẩm.
Các nhà máy đã có sự cải tiến.
Về dây chuyền công nghệ.
Trong những năm qua thì nhà máy thường xuyên.
Phải nâng cấp để đảm bảo được chất lượng.
Và cạnh tranh với các thị trường chung.
Công nghệ của nhà máy hiện tại.
Thì là nó cũng có.
Các công nghệ của Nhật.
Của Thái Lan.
Và Trung Quốc.
Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính.
Những năm qua, nước này đã siết chặt.
Giám sát, kiểm tra, đánh giá các khâu.
Từ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sản xuất chế biến chất lượng.
Phải đảm bảo mọi yêu cầu.
Do vậy, trong điều kiện có cùng một thị trường.
Các công ty trong ngành sắn đang có xu hướng.
Phối hợp với nhau từ khâu thu mua nguyên liệu.
Cho đến khâu xuất khẩu hàng hóa.
Phải công khai, minh bạch, cạnh tranh, lành mạnh.
Tuy nhiên hiện tại.
Các vùng nguyên liệu sắn đang đứng trước.
Nguy cơ bị thu hẹp do bệnh khảm lá sắn.
Khiến sản lượng đạt thấp.
Các nhà máy cần có giải pháp cho tình trạng.
Thiếu nguyên liệu đầu vào trầm trọng.
Chất lượng tinh bột là một trong những yếu tố.
Quyết định đến giá bán.
Mà đặc biệt giá bán của sắn.
Của Việt Nam để xuất đi thị trường.
Trung Quốc hiện nay. Quan điểm cá nhân của tôi thì.
Nhà máy cần hỗ trợ ngay.
Nông dân là có thể mua.
Cây con hoặc là mua.
Giống kháng cảm để giúp cho.
Nông dân có giống sắn.
Trồng có năng suất.
Củ tươi thì lúc ấy kéo theo.
Nhà máy mới có nguồn nguyên liệu.
Nhu cầu mua sắn và tinh bột sắn.
Từ Trung Quốc sẽ còn cao.
Do thị trường này tăng cường dự trữ lương thực.
Ngũ cốc cho tiêu dùng, xuất khẩu.
Thức ăn chăn nuôi. Đây là cơ hội.
Để các doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu sắn.
và tinh bột sắn sang thị trường này.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến.
Với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cập nhật các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, theo số liệu của JLL Việt Nam.
Lượng giao dịch nhà ở.
Nhà liền thổ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quý 1 2024.
Đang có xu hướng giảm mạnh do chịu thách thức.
Bởi những khó khăn về kinh tế.
Và các vấn đề về pháp lý kéo dài.
Phân khúc nhà liền thổ tiếp tục xu hướng.
trầm lắng từ cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Thị trường không có dự án nào mở bán.
Mới trong quý đầu năm nay.
Do đó, số căn mở bán mới giảm 67.
So với quý trước.
Và giảm 93,6% so với cùng kỳ năm trước.
Với chỉ chừng 60 căn.
Bên cạnh đó, lượng giao dịch.
Cũng ghi nhận mức giảm kỷ lục.
Lên tới 91,7% so với quý trước.
Và giảm 98,3% so với cùng kỳ năm trước.
Khi chỉ có 19 căn được giao dịch thành công.
Còn với phân khúc căn hộ.
Những khó khăn về kinh tế.
Và các vấn đề pháp lý kéo dài.
Vẫn là một trong những thách thức.
Đối với các dự án tiền mở bán.
Để tiến tới giai đoạn ký kết hợp đồng mua bán.
Trong quý một năm nay.
Nguồn cung mới chủ yếu tập trung.
Ở phân khúc cao.
Bao gồm phân khúc cao cấp sang trọng và siêu sang.
Là 2.989 căn hộ được chào bán.
JLL dự kiến trong vòng một năm tới.
Nguồn cung nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chịu áp lực.
Do tâm lý thận trọng trong bối cảnh kinh tế bất ổn.
Và các vấn đề pháp lý kéo dài.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm.
trong quý một hai nghìn hai mươi ba
Thành phố ghi nhận hơn 28.000 trường hợp nghỉ việc.
Nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trong đó hơn 27 trường hợp lao động.
Đã có quyết định giải quyết.
Cho thấy thị trường lao động trên địa bàn của thành phố.
Vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Thành phố đã ghi nhận 28.380 trường hợp nghỉ việc.
Nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trong đó đã giải quyết cho 27.153 trường hợp.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đã tiếp nhận thông tin.
9 doanh nghiệp cho 537 lao động thôi việc.
Với lý do cơ cấu lại công nghệ kinh tế.
Trước tình trạng đó, trong quý 1 năm 2023.
Sở đã chỉ đạo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Tp hcm.
Tổ chức 25 phiên sàn giao dịch việc làm trực tuyến.
Tư vấn, giới thiệu cho 41.163 lượt người.
Đánh giá về nhu cầu lao động.
Trong quý 2.
Năm 2023, có 877 trên 3.917 doanh nghiệp.
Được khảo sát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng nhu cầu tuyển dụng là 14.195 lao động.
Trong đó, nhu cầu tuyển dụng lao động qua đào tạo.
Là 8.449 người.
Chưa qua đào tạo là 5.746 người.
Theo vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước vừa công bố.
Trong những tháng đầu năm nay, hoạt động chuyển đổi số.
Trong ngân hàng đạt được kết quả tích cực.
Giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt.

Trong 2 tháng đầu năm.
Trong 2 tháng đầu năm 2024.
Giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt.
Về số lượng so với cùng kỳ.
Cụ thể, qua kênh Internet tăng 99,9%.

Và 10.01% về giá trị.
Qua kênh điện thoại di động tăng 60.

Và 13,89% về giá trị.
Qua phương thức QR code.
Về số lượng.
và 49,42% về giá trị.
Qua POS tăng 36.
Về số lượng.
Và 29,72% về giá trị.
Hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Hệ thống chuyển mạch tài chính.
và bù trừ điện tử.
Nhìn chung hoạt động ổn định, an toàn, thông suốt.
Phục vụ tốt nhu cầu thanh toán của người dân.
Bên cạnh đó, 95% tổ chức tín dụng.
Đã và đang xây dựng.
Triển khai chiến lược chuyển đổi số.
Tại đơn vị mình.
Nhiều tổ chức tín dụng chuyển đổi số.
Ở top đầu, hiện đã đạt 90% giao dịch.
Khách hàng thực hiện trên kênh số.
Thưa quý vị, dù còn gần một tháng nữa.
Mới đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Tuy nhiên, vé máy bay đến các điểm nóng du lịch.
Như Nha Trang, Phú Quốc, Đà Nẵng, Phú Yên.
Chỉ còn rất ít.
Nhiều chuyến bay đã báo hết vé.
Nếu còn thì giá vé cũng rất cao.
Và chỉ còn hạng thương gia.
Đặc biệt là với đường bay đi Phú Quốc.
Cụ thể, trong ngày 29 tháng 4,
Ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Trên đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc.
Giá tăng cao, dao động từ 3,7 đến 6 triệu đồng.
Theo đó, Vietjet Air có 7.
Chuyến thì đã hết chỗ tại 6 chuyến.
Chỉ còn một chuyến là còn 9 vé.
Trên cùng đường bay này.
Bamboo Airways cũng đã hết vé.
Tương tự, Vietnam Airlines chỉ còn vé thương gia.
Và mỗi chuyến cũng chỉ còn 1 đến 2 chỗ.
Hiện giá vé tăng từng giờ.
và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trước nhu cầu tăng cao trong giai đoạn cao điểm hè.
Từ tháng 4 tới tháng 8 năm 2020.
Gồm cả dịp lễ 30 tháng 4.
Vào 1 tháng 5.
Mỗi ngày, sân bay Tân Sơn Nhất được điều phối 900.

Hiện các hãng đã xác nhận khai thác.
tám trăm bốn mươi ba slot một ngày
Chỉ còn trống hơn 100 slot một ngày.
Thưa quý vị, với đặc thù của vùng biên giới tỉnh Tây Ninh.
Là các hộ dân sinh sống chủ yếu.
Bằng nghề chăn nuôi, trồng trọt.
Do đó mà cuộc sống của bà con nơi đây.
Còn nhiều khó khăn.
Để vươn lên thoát nghèo trên chính mảnh đất quê hương.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Đã xây dựng thành công mô hình sản xuất.
Đem lại hiệu quả kinh tế.
Và mô hình nuôi trồng khép kín.
Là một điển hình trong số đó.
Trước đây, hơn 170 hectare đất canh tác.
Của gia đình anh Nguyễn Trọng Tuấn.
Ở xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Chỉ tập trung vào canh tác.
Vào hai loại cây trồng là cao su và khoai mì.
Riêng chi phí phân bón mỗi năm.
Anh Tuấn phải bỏ ra hơn 1,7 tỷ đồng.
Tính cả công chăm sóc, vận chuyển và thu hoạch.
Thì lợi nhuận không còn đáng là bao.
Nhưng từ hơn 3 năm trở lại đây.
Sau khi được chính quyền địa phương.
Giới thiệu hỗ trợ vay vốn.
Và xây dựng thành công trang trại nuôi trồng khép kín này.
Chi phí phân bón giảm hơn 70%. Cái lợi nhuận là năm khoảng đạt khoảng 6 đến 70% lợi nhuận hơn là cái diêm tây.

Chặt lấy bán nước mía, còn lại cái đọt mía với cây mía vạt không đủ loại mới tận dụng để nuôi con bò. Một năm sức bò được khoảng 40 con, tương đương một con từ 37 đến 40 triệu.
Thì nó năm khoảng được 1,5 tỷ.
Mô hình này có quy trình chăn nuôi theo kiểu.
Chủ trang trại quy hoạch.
Một phần cây trồng cỏ và mía.
Thay vì chỉ cao su và khoai mì như trước kia.
Chất thải của vật nuôi sẽ được thu gom.
Ủ làm phân bón cho cây trồng.
Ngược lại, cây trồng sau khi thu hoạch.
Dùng làm thức ăn.
Có thể tự cung tự cấp.
Cũng đã giúp người dân chủ động hơn trong việc canh tác.
Điều này rất quan trọng về nhân lực lao động.
Lẫn năng suất của cả cây trồng và vật nuôi.
Khi thực hiện mô hình cái tính này là mang.
Kinh tế mang cao.
Thì do mình đã chủ động được.
Cái nguồn thức ăn thứ hai nữa.
Mình có liên kết tiêu thụ.
Mình mua giống về.
Mình nuôi bò béo thôi.
Xong rồi mình bán ra luôn.
So với sản xuất truyền thống ở các hộ.
Thì cái này.
Nó không bị các cái thương lái ép giá.
Anh Tuấn chia sẻ số lượng trứng vịt mỗi ngày.
cho thu nhập ngoài tám triệu đồng

Tương đương một năm hơn 2,9 tỷ đồng.
Cộng thêm tiền chăn nuôi bò và dê.
Thu nhập mỗi năm cũng giao động.
Thêm từ 1,5 đến 2 tỷ đồng nữa.
Như vậy mô hình này.
Không những đã đem lại thu nhập cao.
Giảm mạnh chi phí đầu vào.
Mà còn giải quyết việc làm.
Cho gần 10 lao động tại địa phương.
Sau 3 năm, thu nhập từ mô hình này.
Không những giúp gia đình anh trả hết nợ vay.
Mà còn trở thành một trong những nông dân tiêu biểu.
Trong phát triển kinh tế ở vùng biên giới.
Mô hình có hiệu quả.
Như hiện tại nguyên đàn dê hơn 100 con.
Thì một năm.
Để cho thu nhập khoảng 900 triệu.
Và bò là nuôi bò loại bò giống.
Thì bây giờ trong khi một năm xuất vài chục con.
Thì một năm nếu bò thì kiếm khoảng 600 triệu.
Thì hiệu quả cái mô hình này.
Thì mong gia đình này thu nhập khoảng trên 2 tỷ.
Huyện Tân Biên.
Có dân số trên 100.000 người.
Trong đó có trên 80% nông dân chăn nuôi sản xuất.
Những năm gần đây.
Với việc phát huy hiệu quả kinh tế hộ gia đình.
Như chăn nuôi khép kín.
Đã giúp bà con nơi đây có nguồn thu cao hơn.
Và bền vững.
Từ đó từng bước vươn lên thoát nghèo.
Đơn cử năm 2022 vừa qua.
Ngành nông nghiệp huyện đã thu vượt ngân sách.
Trên 50 tỷ đồng.
Điều này góp phần phát triển kinh tế vùng biên giới.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tạo đà cho đồng bào yên tâm làm ăn.
Sinh sống ổn định.
Và chủ quyền biên giới quốc gia ngày càng được giữ vững.
Thưa quý vị, chính sách du lịch cởi mở.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Từ giữa tháng 3 đang tạo đà phục hồi tốt.
Cho ngành lưu trú.
Tuy nhiên, thống kê về tỷ lệ lấp đầy.
Các khách sạn tại Nha Trang hay Đà Nẵng đến đây.
Vẫn thấp hơn từ 40.
So với các thành phố du lịch khác.
Tại Đông Nam Á.
Chiến lược bền vững cho ngành lưu trú.
Là hướng đến đa dạng các hình thức đón khách.
Đặc biệt là hướng tới những trải nghiệm mới.
Phù hợp với nhóm khách thế hệ Millennial và Gen Z.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đơn vị nghiên cứu thị trường nghỉ dưỡng lưu trú.
STR thống kê.
Đến hết tháng 2 năm 2000.
Chỉ số doanh thu trên mỗi phòng sẵn có.
Tại các quốc gia Đông Nam Á.
Đang rất gần với giai đoạn trước dịch.
Tuy nhiên, chỉ số này thì Việt Nam đang gặp nhiều thách thức.
Khi thấp hơn 33,4% so với năm 2019.
Phân khúc khách sạn cao cấp 5 sao.
Có đà phục hồi tốt.
Ghi nhận của Savills.
Trong năm 2022.
Cho phân khúc khách sạn 5 sao.
Có công suất thuê tăng 24% theo năm.
Và giá phòng trung bình tăng 44.
Phân khúc khách sạn quy mô nhỏ và vừa.
Đặc biệt tại các thành phố du lịch.
Từng phụ thuộc nhiều vào du khách Trung Quốc.
Bị ảnh hưởng tiêu cực nhất.
Nhóm khách sạn vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Sau sự suy giảm này cần nhìn nhận.
Những nhu cầu mới của thị trường.
Để tạo nguồn thu.
Lấy Thái Lan làm ví dụ.
Sự phục hồi của nhóm khách sạn nhỏ và vừa.
Đạt được sát với giai đoạn trước dịch.
Từ quý 3 năm ngoái.
Trước khi cả nhóm khách du lịch Trung Quốc trở lại.
Nhờ họ đã chủ động tìm nguồn khách mới.
Cũng như thay đổi thiết kế.
Để thu hút nhóm khách trẻ tuổi.
Ở góc nhìn khác.
Đơn vị nghiên cứu lưu trú Hotstats thống kê.
Mức giá phòng trung bình tại Đông Nam Á.
Thì thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Lần lượt đạt vị trí thứ hai và thứ ba.
Trong năm 2022, chỉ sau Singapore.
Điều này thể hiện lượng cầu cho lưu trú.
Đặc biệt phân khúc cao cấp tại Việt Nam.
Vẫn còn lớn.
Điểm sáng tiếp theo cũng được Hotstart chỉ ra.
Là hiện tại, chỉ số quản lý chi phí.
Của thị trường lưu trú tại Việt Nam đang tốt.
Tức dù tổng doanh thu toàn ngành.
Chưa phục hồi hoàn toàn nhưng đang có đà.
Sinh lời tốt. Chỉ số này kết hợp.
Với sự gia tăng khách du lịch từ Trung Quốc và Ấn Độ.
Sẽ tạo đòn bẩy phục hồi cho nửa sau.
Các đơn vị lưu trú tại Việt Nam đang làm tốt.
Trong khâu quản lý chi phí.
Nhưng đây không nên là chiến lược lâu dài.
Không thể chỉ lo giảm chi phí vận hành.
Vì điều này sẽ làm giảm chất lượng dịch vụ và giảm trải nghiệm.
Thống kê của chúng tôi cho thấy.
Việt Nam vẫn còn nhiều dư địa để đón khách.
Nhu cầu về nghỉ dưỡng lưu trú vẫn rộng mở.
Mức giá lưu trú du lịch tại Việt Nam.
Vẫn hấp dẫn khi so sánh một chuyến đi.
Có trải nghiệm tương tự tại châu Âu.
Nên các đơn vị lưu trú cần bố trí chi phí vận hành.
Để cải thiện và đa dạng hóa dịch vụ.
Nhận định chung của công ty tư vấn và đơn vị trong ngành.
Chỉ ra xu hướng đa dạng hóa loại hình lưu trú.
Sẽ tạo thêm phát triển bền vững cho ngành này.
Hiện tại, 30% dân số Việt Nam.
Thuộc thế hệ Millennials.
Và thế hệ này đang thúc đẩy định hình xu hướng du lịch.
Mới trên thị trường.
Xu hướng cải tạo công năng tòa nhà sang mô hình khách sạn.
Xu hướng trải nghiệm ẩm thực sang trọng.
Xu hướng lưu trú trải nghiệm lifestyle.
Sẽ được thế hệ khách này dẫn dắt trong 5 năm tới.
Thay thế mô hình khách sạn truyền thống.
Thuật ngữ Millennials.
Không chỉ đề cập về độ tuổi khách lưu trú Việt Nam.
Mà mở rộng hơn phải nói về nhu cầu lưu trú.
Đang rất đa dạng.
Chúng ta không thể bỏ qua nhóm khách thượng lưu.
Đang có nguồn kinh phí thoải mái.
Để trải nghiệm cao cấp hạng sang.
Ngoài ra, nhóm khách lưu trú Millennials.
Tại châu Âu cũng mong muốn tìm điểm đến.
Vừa nghỉ dưỡng vừa có thể làm việc từ xa.
Do đó, nên thay đổi tư duy về phát triển lưu trú.
Không chỉ là tăng số lượng phòng.
Mà còn phải cải thiện không gian lưu trú.
Các dịch vụ phù hợp với nhu cầu ngày một đa dạng.
Và hiện đại.
Trong xu hướng lưu trú mang tính trải nghiệm lifestyle.
Các đơn vị nghiên cứu thống kê vào năm hai nghìn.
Thị trường Việt Nam sẽ có sự gia nhập.
Của các thương hiệu mới như.
Và hy vọng rằng những chiến lược bền vững.
Cho ngành lưu trú thì sẽ giúp.
Cho ngành du lịch Việt Nam sẽ từng bước được phục hồi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay
Kính chào tạm biệt quý vị.